Với chiều dài gần 140 km từ cửa hội Nghi Xuân đến vùng biển Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh.
Từ xa xưa, vùng đất ven biển Hà Tĩnh đã hình thành nên một đời sống văn hóa tinh thần, tín ngưỡng phong phú.
Đặc sắc hơn cả, lễ hội cầu ngư hàng năm như là ngọn hải đăng giúp người dân vùng biển có tâm thế kiên cường, vững vàng nơi đầu sóng ngọn gió.
Đã thành thông lệ, hàng năm cứ vào ngày 8 tháng 4 âm lịch tại miếu thờ Đức Ngư Ông, xã Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Đông đảo ngư dân các xã vùng biển Cửa Nhượng chuẩn bị các vật tế lễ, cầu mong trời yên biển lặng, thuận lợi cho mùa vụ đánh bắt cá.
Bày tỏ lòng thành, mong thần linh chứng giám che chở cho ngư dân ngoài biển.

Để rước ngư ông ra tại để làm lễ.
Năm 2012, lễ cầu ngư được chính quyền xã Cẩm Nhượng phục dựng lại.
Trong ngày lễ, bàn thờ được trang hoàng hết sức rực rỡ, trang nghiêm.
Các nhà đều đặt bàn hương án, bày đồ lễ cúng.
Trên mỗi tàu thuyền đều trăng đèn kết hoa.
Làng chọn ra một ban nghi lễ gồm các cụ cao niên hiền đức có uy tín với bạn trai.
Vị chánh bái dâng đồ tế lễ, không được dùng hải sản và đọc văn tế nói lên lòng biết ơn của dân làng.
Đối với công đức cá.
Ông và cầu mong mùa đánh bắt bội thu, thuyền bè đi khơi về lộng an toàn. Trong cái lễ hội này thì nó mang cái tính lịch sử văn hóa, duy trì nét đẹp này thì không những là lãnh đạo địa phương mà bà con ngư dân nhận thức sâu sắc rằng.
bà ông và cầu mùa đánh bắt bội thu thuyền bè đi khơi về lộng an toàn
Mà còn là điểm du lịch hấp dẫn đầy tiềm năng.